Mặc dù hiện tại sản lượng cá đồng giảm thấp nhất so với trước, nhưng nhờ có giá trị kinh tế cao nên nhiều hộ có mức thu nhập khá ổn định từ nguồn lợi thủy sản này.
Thời gian gần đây thì nói chung là cá đồng nó bị giảm nhiều, tại vì do mình làm ruộng hai vụ đó, cái mực nước trên ruộng nó không có nhiều.
Cái thứ hai nữa là cái thức ăn cho cá nó cũng hạn chế do mình sử dụng thuốc trừ sâu.
Mặc dù có giá trị kinh tế cao, nhưng thời gian qua, nhiều người dân khai thác chưa đi đôi với bảo vệ.
Tình trạng đánh bắt cá non ở giai đoạn đầu mùa mưa và dùng sung điện khai thác theo kiểu tận diệt vẫn còn diễn ra, nên nguồn lợi cá đồng tự nhiên ngày càng cạn kiệt.
Một số loài có giá trị kinh tế cao đang đứng trước nguy cơ bị tuyệt chủng.
Trước thực trạng cá đồng đang ngày càng suy giảm, tỉnh Cà Mau đang thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp nhằm bảo tồn, khôi phục và phát triển nguồn lợi cá đồng.

Cá chê, cá sặc, vân vân. Cũng trong thời gian qua, một số hộ tiến hành quy hoạch lại hệ thống bờ bao để khoanh nuôi, bảo vệ nguồn lợi cá đồng, với quyết tâm khôi phục nghề truyền thống này.
Tuy nhiên, muốn duy trì và bảo vệ nguồn lợi cá đồng một cách bền vững thì các ngành chức năng cần có biện pháp ngăn chặn người dân đánh bắt cá bằng sung điện.
Có như vậy, con cá đồng mới có cơ hội hồi sinh trở lại.